Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa cho biết đang tiếp tục điều tra làm rõ về vụ án mạng xảy ra vào ngày 6 tháng 3 trên địa bàn huyện Văn Lãng.
Ngày 6 tháng 3, hai vợ chồng Vương Đức Hiền và Mông Thị Thi trú tại xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng cùng lên đồi lấy củi.
Sau đó gia đình không thấy hai người về và cũng không liên lạc được nên đã trình báo công an huyện Văn Lãng.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, mọi người thấy chị Mông Thị Thi đã tử vong trên đồi Khuôn Sùng, cách nhà khoảng 3 km.
Lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra truy xét.
Với các dấu vết và vật chứng thu được tại hiện trường đã nhanh chóng xác định được hung thủ chính là người chồng Vương Đức Hiển.
Sau một ngày, hai đêm truy tìm, đến 7 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Hiển đang trốn tại một hang đá trên ngọn núi hiểm trở.
Cách hiện trường vụ án khoảng 4 km và đã vận động đối tượng ra đầu thú. Nguyên nhân và động cơ gây án đang được điều tra.